Ngày hôm qua 20 tháng 12, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội cho biết.
Hiện vé tàu Tết thống nhất chiều từ Hà Nội đi các tỉnh phía Nam trước Tết vẫn còn.
Nhưng không còn nhiều vé giường nằm ngày cao điểm.
Chiều từ Hà Nội đi các tỉnh phía Nam sau Tết cũng không còn nhiều vé.
Ngoài ra, từ hôm nay 21 tháng 12, đường sắt Hà Nội bắt đầu bán vé Tết các tàu địa phương.
Các tuyến Hà Nội Lào Cai, Hà Nội Hải Phòng chạy hai chuyến một ngày, mỗi chuyến khoảng 700 khách.
Tuyến Hà Nội Vinh chạy hai chuyến một ngày, mỗi chuyến khoảng 500 khách.
Với tàu Tết Thống Nhất, chiều từ Hà Nội đi các tỉnh phía Nam hiện vẫn còn vé trước Tết.
Nhưng không còn nhiều vé giường nằm ngày cao điểm.
Ngoài ra, chiều từ Hà Nội đi các tỉnh phía Nam sau Tết cũng không còn nhiều vé.